Trong quá trình tiếp xúc với người dân tại ngày nghe dân nói, những vấn đề nào thuộc thẩm quyền của ngành nào, cấp nào thì ngành ấy, cấp ấy sẽ trực tiếp trả lời, giải đáp thỏa đáng những thắc mắc của bà con ngay trên diễn đàn.
Những vấn đề ngoài thẩm quyền hay những vụ việc mang tính chất phức tạp sẽ được ghi nhận và trả lời cho người dân trong thời gian sớm nhất.
Qua đây vừa tạo không khí gần gũi, cởi mở, đồng thời cũng tạo được sự tin tưởng của nhân dân đối với Đảng và chính quyền.
Đây là cái mô hình mà dân vận là hết sức là rất là thiết thực để nhằm để tạo điều kiện cho nhân dân chúng tôi bày tỏ những cái ý kiến, tâm tư, nguyện vọng, bức xúc trực tiếp cho đến cơ quan là có thẩm quyền.
Đồng thời được giải đáp kịp thời là nhân dân tôi rất là thỏa mãn nhu cầu và phấn khởi.
Khởi động từ tháng 7 năm hai nghìn.
Đến nay, huyện Châu Thành đã tổ chức được.
Ngày nghe dân nói ở 9 trên tổng số 13 xã, thị trấn, thu hút gần 700 lượt người dân tham dự và đã ghi nhận hàng trăm lượt ý kiến, kiến nghị.
Trong đó, các vấn đề thuộc lĩnh vực an sinh xã hội, cải cách hành chính, an ninh trật tự, ô nhiễm môi trường và một số khó khăn vướng mắc liên quan đến đời sống được người dân thẳng thắn nêu ra.
Nhờ đó có nhiều vấn đề đã được cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết kịp thời.
Nói chung qua các buổi diễn đàn phải nói là đã giải quyết.
Tại cái diễn đàn nhiều vụ việc lắm.
Tôi điển hình đơn cử một số vụ việc như là cái việc sạt lở Kinh Quýt.
Thì với sự phản ánh của người dân là chính quyền đã bắt tay vô làm thực hiện liền.
Với đoạn chiều dài cũng khoảng hơn 137 m với cái tổng kinh phí làm khoảng 600. Còn.
Còn nhiều vụ việc như là cái sạt lở cái mang cá ở cống 72 ở Vĩnh Thành, hay là những cái về bãi rác ở lộ 4 Tẩm.
Phải nói rằng diễn đàn đã nơi đây đã tạo được cái trước nhất là cái sự gặp gỡ giao lưu giữa các cấp chính quyền.
Cái thứ hai nữa là người dân đã nói được những cái gì bức xúc tại địa bàn dân cư.
Một cái thứ ba nữa phải nói là cũng rất quan trọng là nó cũng tạo niềm tin của người dân đối với các cấp chính quyền.
Từ cách làm hay đã tạo ra sự chuyển biến tích cực trong giữ gìn an ninh trật tự.
Tháo gỡ được những khó khăn vướng mắc trong phát triển kinh tế xã hội ở cơ sở.
Đơn cử như vận động bà con tham gia xây dựng các công trình giao thông nông thôn.
Cụ thể, từ giữa năm 2016 đến đầu năm.
Năm 2017, huyện Châu Thành đã xây dựng được 19 cây cầu ở nông thôn với tổng kinh phí 7 tỷ 473 triệu đồng.
Trong đó một nửa là do người dân đóng góp bằng sức người, sức của.
Thì xã cũng đã tiến hành họp dân rồi là lấy ý kiến nhân dân.
Tổ chức là xây dựng những cái công trình phúc lợi, trong đó thì có cầu giao thông nông thôn.
Rồi là mua xe chuyển bệnh, rồi là vận động quỹ khuyến học.
Từ những kết quả bước đầu đạt được có thể thấy.
Ngày nghe dân nói là cách làm dân vận sáng tạo và rất hiệu quả của Châu Thành.
Nghe dân nói và nói cho dân hiểu, làm cho dân tin để rồi tập hợp và phát huy sức mạnh của nhân dân.
Để đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế xã hội đạt được các mục tiêu, nhiệm vụ đã đề ra trong nghị quyết.
Đó chính là dân vận khéo.